Những quy định về kho chứa, cơ sở xay xát sẽ được bãi bỏ để thay vào các tiêu chí về chất lượng.
Đồng thời sẽ tăng thêm trách nhiệm quản lý cho các bộ ngành.
Đó là những nội dung được đưa ra trong dự thảo thay thế nghị quyết 109 về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Vừa được Bộ Công Thương đưa ra lấy ý kiến.
Nghị định 109 đã có tác dụng sàng lọc, định hướng thương nhân đầu tư lâu dài.
Hiện số lượng thương nhân tương đối ổn định với 150 doanh nghiệp, năng lực kho chứa, xay sát, sấy lúa được cải thiện.
Các thương nhân cũng đã xây dựng vùng nguyên liệu, ký kết hợp đồng liên kết sản xuất, tiêu thụ thóc gạo với người dân.
Tuy nhiên, Bộ Công Thương cũng thừa nhận những điều kiện kinh doanh xuất khẩu gạo về kho chứa, cơ sở xay xát.
Đã khiến cho những doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu mặt hàng gạo đặc sản hữu cơ với số lượng nhỏ khó đáp ứng.
Ngoài ra là những bất cập trong dự trữ lưu thông, hợp đồng tập trung và hợp đồng xuất khẩu gạo tập trung.
Đăng ký hợp đồng xuất khẩu gạo, quy định về giá sàn, công tác điều hành và trách nhiệm các bộ ngành.
Do vậy, Bộ Công Thương cho biết trong dự thảo nghị định sẽ không quy định điều kiện về quy mô kho chứa.
Cơ sở xay sát thóc gạo, không khống chế địa bàn đầu tư xây dựng các cơ sở này.
Chỉ quy định yêu cầu các cơ sở này phải đáp ứng quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, đảm bảo điều kiện về an toàn thực phẩm.